Bạc. Tại đây Oanh khai nhận vì lo sợ bị cơ quan công an bắt giữ nên trước đó đã liên lạc đặt vấn đề và đưa 400 triệu đồng cho Thảo để đi lo lót chạy tội. Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã vào cuộc điều tra làm rõ, bắt giữ Thảo cùng đồng bọn.
Trong khi đó, Công an tỉnh Hà Nam cũng vừa bắt giữ nhóm đối tượng thuê phòng khách sạn để sử dụng ma túy bay lắc trên địa bàn thành phố Phủ Lý, tạm giữ khẩn cấp 13 thanh niên.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 8 tháng 8, lực lượng công an tiến hành kiểm tra khách sạn Thanh Hà thuộc tổ dân phố Mễ Nội, phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý, bắt quả tang 13 thanh niên nam nữ đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bộ loa công suất lớn, 3 bộ đèn nháy laser phục vụ bay lắc, một túi ni lông có chứa tinh thể màu trắng, 1/2 viên ma túy tổng hợp và các dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, tất cả các đối tượng đều dương tính với ma túy. Được biết, các đối tượng từ các tỉnh, thành phố như Hà Nội, Quảng Ninh, Ninh Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, trú trên địa bàn tỉnh Hà Nam, thuê phòng tại khách sạn có khóa thẻ từ cách âm để tổ chức bay lắc nhằm tránh bị lực lượng chức năng phát hiện. Công an tỉnh Hà Nam đang tiến hành điều tra và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an xã Tân Phú Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đang hoàn tất hồ sơ đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Sa Đéc xử phạt 4 đối tượng có hành vi leo rào trốn khỏi khu phong tỏa.
Trước đó, tại khu phong tỏa ở nhà trọ Huy Hào thuộc ấp Phú Thành, xã Tân Phú Đông, thành phố Sa Đéc, bốn đối tượng gồm Trần Thành Tài, 37 tuổi, Hoàng Anh Tài, 28 tuổi, Lưu Trung Tín, 28 tuổi và Trần Thanh Mây, 27 tuổi, đang tạm trú tại nhà trọ này, đã lén trốn ra khỏi khu phong tỏa.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện mời về trụ sở cơ quan công an làm việc. Các đối tượng này cũng đã từng trốn khỏi khu phong tỏa một lần và bị lực lượng chức năng phát hiện nhắc nhở nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Công an xã Tân Phú Đông, thành phố Sa Đéc đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Sa Đéc ra quyết định xử phạt mỗi đối tượng số tiền từ 5 đến 10 triệu đồng về hành vi trốn tránh việc áp dụng biện pháp cách ly y tế của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký quyết định số 1409 QĐ-TTg.
Chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền 4.117,8 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia đến các tỉnh Bình Phước, Bạc Liêu, Sóc Trăng để hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19 năm 2021.
Cụ thể, hỗ trợ tỉnh Bình Phước 559,74 tấn gạo, hỗ trợ tỉnh Bạc Liêu 636,975 tấn gạo, hỗ trợ tỉnh Sóc Trăng 2.921,08 85 tấn gạo. Bộ Lao động.

Cùng với việc bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, trong những ngày qua, Công an tỉnh Sóc Trăng đã thực hiện nhiều phần việc ý nghĩa và thiết thực, cùng chung tay với các cấp các ngành và chính quyền địa phương, chia sẻ giúp đỡ người dân gặp khó khăn trong đại dịch COVID-19.
Qua hai đợt phát động, tập thể các đơn vị địa phương cùng lãnh đạo chỉ huy và cán bộ chiến sĩ trong công an tỉnh Sóc Trăng đã quyên góp ủng hộ với tổng số tiền trên 400 triệu đồng, cùng chung tay với địa phương trong công tác phòng chống dịch COVID-19. Trong đó,
Thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Sóc Trăng, Công an tỉnh đã đóng góp quỹ phòng chống dịch COVID-19 với số tiền 100 triệu đồng.
Công an tỉnh Sóc Trăng cũng đã nhanh chóng đến thăm, tặng quà cho người dân và đồng bào dân tộc Khmer có hoàn cảnh khó khăn tại các địa bàn gồm thị xã Vĩnh Châu 800 phần quà, huyện Long Phú 200 phần quà, huyện Thạnh Trị 200 phần quà, huyện Mỹ Xuyên 100 phần quà và 200 phần quà cho công nhân, người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Ngoài ra, các tổ chức đoàn thanh niên, hội phụ nữ, công đoàn công an tỉnh Sóc Trăng cũng đã phát động mạnh mẽ phong trào chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian qua, các tổ chức đoàn thể công an tỉnh đã trao tặng 542 phần quà, 2 tấn gạo với tổng trị giá trên 130 triệu đồng đến cho bà con có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trong các vùng cách ly y tế trên địa bàn toàn tỉnh.
Ban giám đốc công an tỉnh cũng chỉ đạo là các cái đoàn hội của công an tỉnh như là đoàn thanh niên, phụ nữ, công đoàn.
Là phối hợp với các cơ sở đoàn hội của là công an các đơn vị địa phương là tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để mà giải cứu nông sản thực phẩm cho bà con nhân dân.
Đây là cái điều mà là phải nói là công an tỉnh cũng đã góp một phần nhỏ để giải quyết cái khó khăn cho bà con nông dân.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid-19 thì thời gian qua, đoàn thể công an tỉnh đã thực hiện các hoạt động đầy nhân văn ý nghĩa để hỗ trợ cho bà con.
Hiện tại thì do.
Chúng ta thực hiện giãn cách xã hội thì chúng tôi cũng gặp rất là khó khăn về cái khâu chuẩn bị tập hợp lực lượng để phân phát phần quà.
Nên những phần quà để được tới tận tay bà con thì đoàn viên, hội viên phải đi đến từng nhà để trao cho các bà con và đồng thời cũng phải đảm bảo được cái công tác phòng chống dịch cũng như đảm bảo được cái 5K.
Những phần quà, những tình cảm mà nơi hậu phương gửi gắm sẽ là động lực to lớn để giúp cho các chiến sĩ nơi tiền tuyến vững tin, quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Đồng thời, những sự sẻ chia của lực lượng công an cũng sẽ phần nào giúp cho người dân vượt qua được những khó khăn trong dịch bệnh, đồng hành cùng với chính quyền địa phương ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh.
Hiện nay trên địa bàn thủ đô Hà Nội, việc thiết lập vùng xanh đang được triển khai rộng khắp. Đây được đánh giá là mô hình phòng chống dịch hiệu quả bởi nó phát huy tinh thần tự giác của người dân.
Việc thiết lập có thể đơn giản, thế nhưng để giữ được vùng xanh trong tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp như hiện nay thì mới là điều đáng bàn.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại địa bàn quận Bắc Từ Liêm.
Làng hoa Tây Tựu mùa dịch. Nhiều cánh đồng hoa không có người thu hoạch do thực hiện giãn cách xã hội. Tuy nhiên, người nông dân trồng hoa vẫn phải thường xuyên ra đồng để chăm sóc hoa chờ vụ mới.
Ngày hai lần, ông Nguyễn Tự Trung thường xuyên phải qua chốt kiểm dịch tại đây để ra đồng chăm sóc vườn hoa. Mỗi lần đi và về, ông đều chủ động phối hợp tham gia khai báo và kiểm tra thân nhiệt. Đang dịch thế này thì phải kiểm tra cho nó chặt chẽ. Mình đi ra vườn một tí đây thì xong lại.

phường tây tự quận bắc tử liêm là vùng chuyên trồng hoa có sự giao thương đi lại khá phức tạp